Tại Hà Nội, trong khuôn khổ các hoạt động bên lề lễ hội âm nhạc quốc tế Gió mùa năm hai nghìn.
Đại sứ quán Đan Mạch tại Việt Nam phối hợp với Cục Hợp tác Quốc tế, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Tổ chức hội thảo chuyên nghiệp hóa trong tổ chức các sự kiện âm nhạc tại Việt Nam.
Với mục đích mở rộng khung tham khảo cho việc thiết kế và triển khai chính sách về văn hóa nghệ thuật tại Việt Nam.
Hội thảo đã thu hút các nhà quản lý văn hóa, các nhà nghiên cứu, nghệ sĩ.
Đại diện các cơ quan văn hóa tại Việt Nam và quốc tế.
Trong ngày diễn ra, các đại biểu đã tham gia thảo luận về toàn cảnh các hoạt động nghệ thuật tại Việt Nam.
Với các vấn đề chuyên sâu như quản lý dự án nghệ thuật, khía cạnh văn hóa của các dự án nghệ thuật.
Tầm quan trọng của các dự án nghệ thuật với các nhãn hàng thương mại, nghệ sĩ, nghệ thuật và các vấn đề liên quan.
Đặc biệt tại hội thảo đã tập trung nghiên cứu điển hình lễ hội âm nhạc quốc tế Gió Mùa.
Do công ty Thanh Việt tổ chức, là một trong những lễ hội âm nhạc thành công nhất tại Việt Nam đến thời điểm hiện nay.